Tòa án Nhân dân tối cao đã tổ chức hội nghị triển khai công tác tòa án năm 2017 và lễ bổ nhiệm thẩm phán cao cấp.
Chủ tịch nước Trần Đại Quang, trưởng Ban chỉ đạo cải cách tư pháp Trung ương đã tới tham dự hội nghị.
Cùng dự có đồng chí Trương Hòa Bình, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ.
Trong năm 2016, tỷ lệ giải quyết vụ việc các loại của tòa án các cấp đạt 93.
Tỷ lệ các bản án quyết định bị hủy, sửa do lỗi chủ quan của tòa án là 1,2.
Kết quả này cho thấy tòa án các cấp đã triển khai thực hiện nghiêm túc hiệu quả nhiệm vụ cải cách tư pháp.
Hoàn thành tốt nhiệm vụ được giao.
Đặc biệt, tòa đã chủ động phối hợp với các cơ quan tư pháp xem xét giải quyết kịp thời các vụ án oan sai.
Phát biểu chỉ đạo hội nghị, Chủ tịch nước Trần Đại Quang đề nghị ngành tòa án trong năm 2017.
Tập trung vào một số nội dung như bám sát sự chỉ đạo để hoàn thành nhiệm vụ đề ra.
Việc cải cách hành chính tư pháp để cơ quan và người dân dễ tiếp cận giám sát, đẩy nhanh tiến độ và chất lượng văn bản được giao soạn thảo.
Tòa án các cấp thực hiện tốt chức năng xét xử, bảo đảm xử đúng người đúng tội, không bỏ lọt tội phạm, làm oan người vô tội.
Nhân dịp này, Chủ tịch nước trao quyết định bổ nhiệm thẩm phán cao cấp cho 80 thẩm phán của tòa án các tỉnh thành trên cả nước.